Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt thêm 3 đối tượng truy nã đặc biệt có liên quan tới vụ khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6.
Và đến nay toàn bộ 6 đối tượng bị truy nã đặc biệt đã bị bắt giữ.
Vào sáng ngày 21 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã truy bắt thành công ba đối tượng.
Đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Chư Quynh gồm Y Khiêng Liêng, Nay Dương và Y Hoa Ban.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ ba bị can bị truy nã đặc biệt.
Tại xã Yale, huyện Ea Súp, gồm Y Dũ Nie, Nay Yên và Nay Tam.
Cả 6 đối tượng trên đều liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở UBND hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Vào ngày 11 tháng 6 năm 2023 khiến 9 người chết, 2 người bị thương.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.